Sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một tổn thất vô cùng to lớn đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Suốt cuộc đời hoạt động của mình, đồng chí đã có nhiều công hiến to lớn cho đất nước, cho nhân dân.
Nhất là trong giai đoạn đồng chí đảm nhiệm trọng trách làm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Và sau đó là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đó là khoảng thời gian Đảng ta đưa đường lối đổi mới toàn diện của Đại hội toàn quốc lần thứ 6 vào cuộc sống.
Và chính nhờ những quyết sách đúng đắn cùng sự lãnh đạo tài tình của mình.
Đồng chí Đỗ Mười đã cùng Đảng ta, cùng đất nước ta vượt qua muôn vàn khó khăn của buổi ban đầu, từng bước đổi mới và thành công.
Đại hội 6 của Đảng đề ra đường lối đổi mới toàn diện từ cuối năm.
1986. Những năm đầu thực hiện.
Đường lối ấy, đất nước ta phải đương đầu với nhiều khó khăn, thách thức mà chưa thể hái ngay quả ngọt.
Từ năm 1986 đến năm 1988, 3 năm liền lạm phát phi mã, giá cả mỗi năm tăng với ba con số.
Hàng triệu người ở miền Bắc lâm vào cảnh thiếu đói.
Nhà nước phải lo chạy lương thực từng ngày để có đủ gạo, mì cung cấp cho các thành phố và khu công nghiệp.
đại hội sáu của đảng đề ra đường lối đổi mới toàn diện
đường lối ấy đất nước ta phải đương đầu với nhiều khó khăn thách thức mà chưa thể hái ngay quả ngọt
Lúc đó, đồng chí Đỗ Mười đã vào tận miền Nam trực tiếp đôn đốc việc thu mua lương thực.
Để cung cấp cho nhân dân các thành phố, cho cán bộ, công nhân, viên chức và quân đội.
Mặc dù gian nan như thế, nhưng ban lãnh đạo Đảng ta, trong đó có đồng chí Đỗ Mười.
Vẫn kiên trì thực hiện công cuộc đổi mới, quyết không lùi bước.
Năm 1987, Hội nghị Trung ương 2 khóa 6 đã quyết định chuyển giá mua bán nông sản.
Hàng tiêu dùng sang giá thị trường.
Đây thực chất là bước tổng điều chỉnh giá, lương, tiền mới.
Khi thực hiện, tình hình thị trường, tài chính, tiền tệ và tình hình kinh tế chung diễn biến thế nào?
Thì còn rất khó lường.
Bộ Chính trị nhất trí cho rằng việc này là cần thiết nhưng mọi người đều băn khoăn, lo lắng.
Đồng chí Đỗ Mười ủng hộ thực hiện bước đi này.
Nhưng kiên quyết yêu cầu các cơ quan nhà.
Nước không được chỉ tính toán một cách võ đoán trong bàn giấy.
Mà phải kết hợp đi xuống một số xí nghiệp, thử tính xem với giá đầu vào mới.
Giá thành và giá bán sản phẩm của xí nghiệp sẽ đội lên đến đâu?
Thị trường có chấp nhận nổi không? Tiền lương và tài chính tiền tệ của nhà nước sẽ như thế nào?
Sau đó mới quyết định.
Nhờ đó, nền kinh tế nước ta tiếp tục đổi mới.
Từng bước phát triển kinh tế nhiều thành phần, thoát khỏi bao cấp.
Xác lập thể chế kinh tế thị trường, hội nhập với nền kinh tế thế giới.
Lạm phát nguội dần, nhịp độ phát triển kinh tế nhanh hơn.
Đến năm 1995 đạt đỉnh cao tăng 9,5.
Vậy là cùng với Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Mười đã lãnh đạo đất nước.
Đưa đường lối đổi mới vào cuộc sống thành công.
Bước đầu định hình được thể chế kinh tế mới, đưa nước ta thoát khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội. Và đến năm 90 chúng ta cũng biết rằng là lần đầu tiên không chỉ là chúng ta khắc phục được cái lạm phát mà chúng ta còn bắt đầu xuất khẩu gạo ra thế giới. Tấn gạo đầu tiên xuất khẩu là vào khoảng tháng 4, tháng 5 năm 1990. Từ chỗ thiếu lương thực cả nước làm không đủ ăn là do chúng ta có nhiều chính sách, trong đó có cái chính sách chống lạm phát rất thành công, cho nên khủng hoảng kinh tế xã hội đã được khắc phục sớm hơn.
Đồng chí Đỗ Mười cầm lái con thuyền cách mạng vào một thời điểm hiểm nghèo.
Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa Đông Âu sụp đổ.
Phe xã hội chủ nghĩa tan rã.
Lúc này, bản lĩnh chính trị của cơ quan lãnh đạo Đảng.
Của đồng chí Tổng Bí thư thật quan trọng, có ý nghĩa quyết định sống còn.
Đồng chí Đỗ Mười đã thể hiện được tinh thần vững vàng, kiên định đó.
Vừa chỉ đạo đổi mới, vừa giữ vững được chế độ chính trị, bảo đảm ổn định xã hội.
Từ khi mà sang Liên Xô vì các nước Đông Âu sụp đổ mà.
Thì lúc bây giờ cái tình hình cán bộ, đảng viên, nhân dân nó cũng xao xuyến.
Không biết được thế nào.
Thế thì bác là cùng với Bộ Chính trị là bây giờ mới muốn là ổn định được cái tình hình.
Tư tưởng cán bộ đảng viên.
Bác là cho in sách Mác Lênin phân phối cho xuống cơ sở từng chi bộ phải đọc.
Và kiên quyết giữ vững cái con đường xã hội chủ nghĩa mà Bác Hồ đã lựa chọn.
Cũng trong những năm ấy.
Nước ta đã phá được thế bị bao vây cấm vận.
Đặt lại quan hệ bình thường với Trung Quốc và nhiều nước khác.
Rồi đặt quan hệ với Mỹ, gia nhập khối ASEAN.
Mở ra cục diện đối ngoại mới chưa từng có trong lịch sử nước ta.
Đồng chí Đỗ Mười là người trung thành tuyệt đối với lý tưởng và mục tiêu của cách mạng.
Là người lãnh đạo luôn sôi nổi, nhiệt tình, đặc biệt có bản lĩnh rất kiên định.
Vững vàng trước mọi thử thách sóng gió.
Và luôn có những ý kiến độc lập.
Những ý tưởng sáng suốt, sâu sắc ở tầm chiến lược. Cái công cuộc đổi mới thì chính là Bác Đỗ Mười, Bác Đỗ Mười, sau đó đồng chí Võ Văn Kiệt nữa. Thì bác có nhiều cái quyết sách mà có nhiều cái đóng góp cho Bộ Chính trị về đường lối chính sách. Mà đặc biệt như vậy tức là bác có hai cái nổi bật.
Quy chế dân chủ ở cơ sở.
Cái thứ hai là phong tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Có thể nói, trải qua các giai đoạn cách mạng đầy khó khăn gian khổ.
Và trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Đồng chí Đỗ Mười đã góp phần công lao to lớn.
Sau này, với cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
Đồng chí đã cùng ban lãnh đạo của Đảng đưa đường lối đổi mới toàn diện của Đảng.
Đi vào cuộc sống thành công, đưa nước ta ra khỏi khủng hoảng.
Và đặt nền móng cho những bước đổi mới, hội nhập ngày.
Đưa sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước ta tới những thắng lợi huy hoàng mới.
Cuộc đời và sự nghiệp của Tổng Bí thư Đỗ Mười sẽ còn sống mãi trong lòng Đảng ta, nhân dân ta.